Công trình nâng cấp chỉnh trang cải tạo, chuyển hóa các điểm tồn đọng rác thành những mảng xanh, lắp đặt dụng cụ thể thao ngoài trời tại công viên Mũi Tàu Nam Long.
Công trình từ một điểm đen về rác, tồn động trong khu dân cư, gây ảnh hưởng về mỹ quan đô thị và ô nhiễm môi trường nghiêm trọng. Thực hiện chỉ thị 19.
Và 200 ngày chào mừng Đại hội Đảng các cấp của Ban Thường vụ Thành ủy, Ủy ban Nhân dân phường phối hợp với các ban ngành đoàn thể chính trị phường, cấp ủy chi bộ khu phố 2.
Vận động nhân dân đóng góp kinh phí gần 500 triệu đồng để xây dựng khu công viên này. Khu vực này trước đây là một cái nơi là trũng, rất nhiều rác các loại tập trung về đây, gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến sức khỏe của nhân dân trên địa bàn. Chính vì thế là bà con rất là bức xúc và được sự chỉ đạo lãnh đạo của Đảng ủy Ủy ban phường cùng với cái sự lãnh đạo trực tiếp của chi bộ, được sự đồng thuận của tất cả bà con trên địa bàn về cái việc mà xây dựng.
Cái khu vực này thành cái công viên xanh sạch đẹp và trang bị các cái dụng cụ tập thể dục thể thao để bà con có một cái nơi đến đây sinh hoạt, hít thở cái không khí trong lành và luyện tập thể dục thể thao.
Công trình sân chơi của trẻ em tại khu phố 3.
Từ một khu đất xuống cấp nghiêm trọng, không thể tổ chức sinh hoạt, Đảng ủy phường đã chỉ đạo đoàn thanh niên phường phối hợp với cấp ủy chi bộ khu phố 3.
Vận động người dân, mạnh thường quân đóng góp gần 500 triệu đồng để xây dựng khu công viên.
Tuổi thơ Savimes tại hẻm 120.
Chúng tôi đã vận dụng giữa Đảng ủy phường cũng như là chi bộ khu phố triển khai chỉ đạo cho khu phố thực hiện cái công việc này.
Thì khu phố sẽ báo cáo lên Đảng ủy, Ủy ban xin phép là vận động kinh phí từ người dân.
Sau đó thì chúng tôi sẽ làm một cái trưởng ban khu phố là làm một cái thư ngỏ rồi gửi gửi cho các cái hộ dân để vận động toàn bộ các cái kinh phí này.
Thì trước khi mà vận động được thì chúng tôi đã.
Báo cái đơn vị mà thi công cũng như là lắp ráp các cái dụng cụ thể dục thể thao này là hết bao nhiêu tiền.
Thì sau đó chúng tôi thông báo cho bà con thì mỗi một bà con là tùy hảo.
Các cái mạnh thường quân nhiều tiền thì đóng nhiều mà người dân ít tiền thì đóng ít.
Thì nói chung là chỉ trong vòng coi như là có chưa đầy 2 tháng là chúng tôi đã làm xong cái công viên này.
Qua đó đã góp phần nâng cao ý thức của người dân trong việc gìn giữ bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp.
Cùng với tinh thần phấn khởi đồng thuận cao đối với các hộ khu lân cận.
Là nơi cho các tầng lớp nhân dân tham gia tập thể dục, thể thao.
Và tạo ra một sân chơi bổ ích cho các em thiếu nhi vui chơi giải trí.
Chúng tôi làm được cái này thì cũng nhờ cái sự đồng thuận của nhân dân, vận động nhân dân đóng góp.
Là toàn bộ kinh phí là từ nhân dân đóng góp và một số mạnh thường quân là ủng hộ giúp đỡ.
Cho nên đến bây giờ mới có cái kết quả như ngày hôm nay.
Và các anh nhìn thấy là vừa có cây xanh vừa cây hoa thì tạo thành một cái môi trường xanh, sạch, đẹp.
Nâng cao cái môi trường sống cho bà con nhân dân ở đây.
Chúng tôi ở đây rất là phấn khởi.
Rồi mỗi sáng tập thể dục, rồi đi bộ, rồi xung quanh các chị em về hưu ở đây.
Thì rất là hoan nghênh của chính sách của nhà nước ban hành.
Ngoài các công trình trên, hàng tuần phường Phú Thuận còn phát động nhân dân hưởng ứng ngày thứ Bảy tình nguyện.
Ngày Chủ nhật xanh nhằm huy động toàn dân.
Dành thời gian từ 15 đến 30.
Phút để làm vệ sinh môi trường và thực hiện phân loại rác tại nguồn.
Đảng ủy phường cũng đã triển khai chỉ đạo thực hiện về công tác phát triển mảng xanh đô thị trên địa bàn phường.
Qua đó là bốn khu phố đã cùng chung tay góp sức và vận động nhân dân trên địa bàn.
Cùng các doanh nghiệp mạnh thường quân trên địa bàn cũng đã chuyển hóa được 5 điểm.
Về chuyển hóa công viên và lắp đặt dụng cụ thể dục thể thao với tổng kinh phí là gần 2 tỷ đồng.
Qua đó tạo được sự đồng thuận và hưởng ứng của người dân trong khu vực.
Ô nhiễm môi trường tại tp hcm đang trở thành một vấn đề cấp bách.
Đe dọa trực tiếp đến các thành quả về phát triển kinh tế, xã hội, du lịch.
Cũng như tác động trực tiếp đến sức khỏe của người dân.
Trong đó mô hình về bảo vệ môi trường của phường Phú Thuận, quận 7 là một điểm sáng.
Không những kiểm soát, ngăn ngừa và giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Nâng cao chất lượng môi trường sống trong khu đô thị, khu dân cư.
Còn góp phần thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 25 của quận ủy quận 7.
Và thực hiện chỉ thị 19 của Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm về bảo vệ môi trường.
Thưa quý vị, ô nhiễm môi trường tại thành phố Hồ Chí Minh đang trở thành một vấn đề cấp bách.
Đe dọa trực tiếp đến các thành quả về phát triển kinh tế, xã hội, du lịch.
Cũng như tác động trực tiếp đến sức khỏe của người dân.
Trong đó mô hình về bảo vệ môi trường của phường Phú Thuận.
Quận 7 là một điểm sáng, không những kiểm soát, ngăn ngừa và giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Nâng cao chất lượng môi trường sống trong khu đô thị, khu dân cư.
Còn góp phần thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 25 của quận ủy quận 7.
Và thực hiện chỉ thị 19 của Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm về bảo vệ môi trường.
Quý vị thân mến, nội dung chương trình Thành phố Sống Đẹp tuần này xin được khép lại tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt.